Lượng khách du lịch Việt Nam đến với Hàn Quốc có sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Ngược lại, lượng du khách Hàn Quốc đến với Việt Nam cũng tăng đột biến, nhất là từ đầu năm cho đến nay.
Theo thống kê, trong khoảng 3 năm gần đây, khách du lịch Việt Nam đến Hàn Quốc có sự tăng trưởng đột biến.
Tính đến hết tháng 7 năm nay, Hàn Quốc đã đón hơn 250.000 lượt khách du lịch Việt Nam, tăng 43% so với cùng kỳ năm trước.
Ngược lại, nếu trong năm 2017, khách du lịch Hàn Quốc đến với Việt Nam đạt khoảng 2,5 triệu lượt người.
Tăng gần 128% so với năm 2016, thì riêng trong nửa đầu năm 2018, du khách Hàn Quốc đến Việt Nam tăng 60% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, thành phố đã thu hút hơn 1,6 triệu lượt khách quốc tế.
Trong đó khách du lịch Hàn Quốc chiếm hơn 50%, tăng 100% so với cùng kỳ năm 2017.